Tại vườn hoa Lý Thái Tổ đã diễn ra lễ khai mạc chương trình.
Những ngày Seoul tại Hà Nội năm 2000.
Đây là một sự kiện đặc biệt và tiếp nối chuỗi các hoạt động chào mừng kỷ niệm 20 năm.
Quan hệ hữu nghị hợp tác giữa thủ đô Hà Nội, Việt Nam và thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Lễ khai mạc chương trình Những ngày Seoul tại Hà Nội.
Bao gồm các hoạt động biểu diễn nghệ thuật và triển lãm ảnh.
Do chính quyền thành phố Seoul tổ chức.
Qua đó mang đến một sự kiện văn hóa nghệ thuật hấp dẫn trong không gian đi bộ.
Quanh Hồ Hoàn Kiếm và khu vực lân cận.
Toàn bộ các tiết mục biểu diễn nghệ thuật được đoàn nghệ sĩ thành phố Seoul trình diễn.
Đã giới thiệu đến người dân thủ đô nét văn hóa đặc sắc.
Hình ảnh về cảnh vật và con người của thành phố Seoul.
Đồng thời để lại trong lòng người dân thủ đô những ấn tượng tốt đẹp về xứ sở Kim Chi.
Đây là dịp để củng cố hơn nữa mối quan hệ hữu nghị, hợp tác tốt đẹp giữa hai địa phương.
Góp phần tích cực vào sự phát triển tình hữu nghị và hợp tác truyền thống.
Giữa hai đất nước Việt Nam Hàn Quốc, đặc biệt vào thời điểm hai nước chuẩn bị kỷ niệm 25 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao 1992-2017, hướng tới kỷ niệm 20 năm quan hệ hữu nghị Hà Nội Seoul.